Công trình thoát nước và xử lý nước thải thị xã Đồng Xoài do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cấp thoát nước Bình Phước.
Làm chủ đầu tư, có công suất xử lý 10.000 m khối một ngày đêm, với tổng mức đầu tư 17,5 triệu đô la Mỹ.
Công trình được kỳ vọng sẽ góp phần giải quyết vấn đề nước thải sinh hoạt tại địa phương.
Tuy nhiên, kể từ khi đi vào hoạt động, nhà máy này lại phát sinh những vấn đề về môi trường, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của các hộ dân xung quanh.
Bán tạp hóa ngay sát cạnh nhà máy xử lý nước thải thị xã Đồng Xoài.
Bà Nguyễn Thị Hoa, ngụ tại tổ 4 khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thị xã Đồng Xoài cho biết.
Từ khi nhà máy xử lý nước thải đi vào hoạt động thì mùi hôi thối bắt đầu xuất hiện ở khu vực này.
Đều đặn mỗi ngày từ 3 đến 4 lần, cứ vào sáng sớm, trưa và chiều, khi nhà máy tiến hành bơm nước thải về là mùi hôi thối theo làn gió thổi bốc lên cả một vùng.

bà nguyễn thị hoa ngụ tại tổ bốn khu phố tân trà phường tân xuân thị xã đồng xoài cho biết
từ khi nhà máy xử lý nước thải về làn gió thổi bốc lên cả một vùng

Trước phản ánh nhiều lần của người dân, tháng 9 năm hai nghìn.
Tài nguyên môi trường thị xã Đồng Xoài phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Tân Xuân.
Tiến hành kiểm tra thực tế tại nhà máy xử lý nước thải.
Qua đó, đoàn xác nhận mùi hôi thối phát tán từ nhà máy xử lý nước thải là có thật.
Ban quản lý nhà máy đã hứa sẽ cho xây dựng hệ thống nhà ngăn mùi.
Để xử lý mùi hôi tại ngăn tiếp nhận nước thải đầu vào và đưa vào hoạt động cuối tháng 11 năm 2015.
Khi đó sẽ không còn mùi hôi thối phát tán từ nhà máy nữa.